Thì nó buộc tất cả các cơ quan, các ban ngành, các bộ và cả hệ thống chính trị và có sự giám sát, sự theo dõi của quần chúng nữa vào một cái lò một cách tượng trưng như vậy. Thì dù cho củi khô thì đương nhiên là đã dễ cháy rồi, nhưng củi ướt ở đây có thể hàm rất nhiều nghĩa là cái việc chống tham nhũng của chúng ta không có ranh giới, không có dừng lại, và nếu mà ai có lỗi thì ai vi phạm thì đều phải đưa ra xử lý.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là một câu nói rất hay và tôi nghĩ rằng một cái câu của Tổng Bí thư như vậy là một cái thông điệp và cử tri của quần chúng cũng như độc giả trên các báo khi đọc những cái lời như vậy sẽ thấy nức lòng và thấy tin tưởng vào hệ thống chính trị của chúng ta.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Vĩnh Quyên ở phần đầu của chương trình.
Những bất ngờ về việc điểm chuẩn đại học năm nay cao chót vót, nhiều thí sinh 30 điểm vẫn còn trượt là những gì báo chí tuần qua hết sức quan tâm.
Đặc biệt ngày 1 tháng 8, sau khi hầu hết các trường đại học trong cả nước đã công bố điểm chuẩn xét tuyển, đã đăng tải hàng loạt bài viết về thông tin điểm chuẩn xét tuyển năm nay cao hơn hẳn mọi năm.
Thậm chí có những trường thí sinh đạt 30 điểm thi trung học phổ thông vẫn trượt nguyện vọng 1. Báo Lao động ngày 2 tháng 8 có bài 30 điểm vẫn trượt đại học.
Bày tỏ quan điểm về điểm chuẩn kỷ lục như năm nay, nhiều chuyên gia giáo dục nhận định, với hình thức thi trắc nghiệm, kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia chỉ mới đáp ứng và thuận tiện cho công tác xét tuyển vào các trường ở top giữa và top dưới.
Để tìm ra người thực sự tài giỏi sẽ là bài toán khó đối với các trường.
Cũng liên quan đến việc xét tuyển đại học cao đẳng 2017 này, báo Tuổi Trẻ có bài viết "Ngành nào lên ngôi?"
Theo bài báo, năm nay có những ngành hot như công an, quân đội, y dược, ngoại thương, bách khoa vẫn là lựa chọn của thí sinh có điểm cao.
Ngày 3 tháng 8, báo Thanh Niên có bài gần 10 điểm mỗi môn vẫn rớt đại học, lỗi ở đâu?
Tiến sĩ Nguyễn Đức Nghĩa, Phó Giám đốc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận quy định làm tròn điểm số năm nay cơ bản không khác so với năm 2000.
Cụ thể năm nay chỉ làm tròn điểm bài thi trắc nghiệm đến hai chữ số thập phân, chỉ làm tròn đến 0,25 với tổng điểm 3 môn xét tuyển.
Nếu không áp dụng quy định làm tròn như năm nay thì những thí sinh có điểm thấp hơn điểm chuẩn dù chỉ 0,01 điểm sẽ bị trượt.
Do vậy, quy định này đã công bố từ đầu thì thí sinh phải chấp nhận luật chơi chung.
Theo tiến sĩ Nghĩa, đề thi phải có sự phân hóa nhất định bởi với phổ điểm và điểm chuẩn thực tế của các trường đã công bố có thể thấy.
Độ phân hóa của đề ở khoảng 15 đến 25 điểm là khá tốt.
Nhưng với khoảng điểm sau mức này thì đề thi phân hóa chưa tốt, dẫn đến hệ quả điểm chuẩn nhiều trường đụng trần.
Những thí sinh điểm cao dù chênh nhau từng điểm lẻ trong khoảng 0,12 điểm.
Tức là một nửa điểm khi làm tròn, cũng có thể từ rớt thành đậu, đậu thành rớt.
Thông tin về trận lũ quét kinh hoàng xảy ra tại khu vực miền núi phía Bắc đêm ngày mùng 2.
Rạng sáng ngày 3 tháng 8 được các báo số ngày hôm qua đăng tải.
Báo Tuổi Trẻ Lao động có các bài Tan hoang Mường La, Mù Cang Chải.
Hay lũ lụt kinh hoàng tại khu vực miền núi phía Bắc khiến 34 người chết và mất tích.
Tính đến cuối ngày hôm qua, hậu quả của lũ quét trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đã khiến 34 người chết và mất tích, 11 người bị thương, nhiều trường học và nhà cửa bị cuốn phăng.
Trong đó, thiệt hại nặng nề nhất thuộc về tỉnh Yên Bái và Sơn La.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và một số bộ liên quan đã trực tiếp đến hiện trường xảy ra lũ quét tại Yên Bái trong ngày 3 tháng 8.
Phó Thủ tướng yêu cầu huy động lực lượng khẩn trương tìm kiếm người mất tích, cứu chữa người bị thương.
Chiều ngày 3 tháng 8, Bộ Quốc phòng cũng đã có điện gửi Tổng cục Chính trị.
Bộ Tư lệnh các quân khu 1, 2, 3 đề nghị chủ động giúp chính quyền và nhân dân khắc phục hậu quả. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang một chủ đề khác mà cũng rất là nóng trong tuần vừa qua.
Chính là điểm chuẩn của các trường đại học. Vâng, điểm cao thế nhưng mà vẫn trượt đại học. Đó là nhan đề của rất là nhiều bài báo trong tuần qua ngay sau khi mà Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố điểm chuẩn.
Chị nghĩ sao về vấn đề này?
Tôi nghĩ rằng bản thân câu hỏi đấy, điểm cao mà vẫn trượt đại học, nó là một cái câu trả lời rất là hài hước.
Chị có thấy hài hước không ạ?
thông thường chỉ là điểm thấp thì mới trượt thôi ạ
Đây là điểm cao, thậm chí rất cao.
Tôi nhớ như có trường hợp 29 điểm vẫn trượt đại học.
Câu chuyện đấy nó nói lên rất là nhiều điều.
Tôi nghĩ rằng nó lên câu chuyện thi cử chúng ta đang có vấn đề.
Ở đây thì có rất nhiều báo chí cũng đã bàn về trao đổi vấn đề này rồi.
Do có thể là do cách chúng ta làm tròn cái tỷ lệ của các em nó có những trường nó chưa thật chuẩn này.
Hoặc là điểm cộng ưu tiên này.
Điểm cộng ưu tiên thì tí tôi sẽ nói lại về câu chuyện điểm cộng ưu tiên.
Thế nhưng mà chẳng hạn ở đây và chúng ta khi mà chúng ta thi tuyển vào, chúng ta chỉ căn cứ vào một kết quả của điểm thi thôi.
Nó đã là một câu chuyện rồi.
Và thực sự mà nói với những.
Những trường mà nó rất là quan trọng, ví dụ trường Y là cái việc học lực của cái học sinh.
Nó liên quan rất nhiều đến cái câu chuyện là sau này khi họ hành nghề.
Tất nhiên là một cái đầu vào mà kém thì rất khó là để có một cái đầu ra là một bác sĩ tốt.
Nhưng ngược lại cũng không phải là nếu một đầu vào mà cao nhưng cộng thêm rất nhiều những cơ số điểm khác.
Thì cũng bảo đảm rằng cái người bác sĩ đấy ra trường là một bác sĩ giỏi.
Nó là một câu chuyện.
Thì tôi nghĩ rằng trong những cái ngành đặc thù thì nó phải có những câu chuyện khác.
Và ở đây thì quay trở lại cái câu chuyện mà chúng ta xét điểm ưu tiên.
Tôi nghĩ rằng ở một chỗ nào đó thì cũng nên có một cơ chế ưu tiên.
Nhưng ở đây câu chuyện cơ chế ưu tiên của chúng ta bao nhiêu năm nay chúng ta luôn luôn có một cái sự mâu thuẫn.
Là khi chúng ta xét điểm vào đại học thì chúng ta ưu tiên.
Nhưng lẽ ra tôi ưu tiên cho anh vì anh ở vùng sâu, ở vùng xa, ở vùng này vùng khác.
Thì sau khi anh nhận được sự ưu tiên đấy, anh ra trường, anh phải quay trở về.
Anh phục vụ cái nơi anh được hưởng cái sự ưu tiên đấy.
Chứ không phải anh ra trường xong anh ở lại, anh chọn cái nơi mà an nhàn nhất.
Nơi có thể làm giàu nhanh nhất để anh ở lại.
Thì tôi cho rằng nó không công bằng với những người người ta không được hưởng quyền ưu tiên.
Và cũng như vậy, nếu mà giữa một người 29 điểm là điểm thực lực.
Mà giữa 29 điểm là điểm của những người có điểm cộng ưu tiên.
Thì nếu như một xét một mặt nào đó muốn để cho đảm bảo chất lượng.
Thì trường đấy phải có một cơ chế tuyển chọn.
Lúc nào là chúng ta sử dụng cái ưu tiên đấy, lúc nào là không.
Vâng, và với những vấn đề như là chị vừa chia sẻ thì theo chị.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm khi mà thí sinh năm nào cũng được đưa ra để làm thí điểm?
Trong khi đối với rất là nhiều phụ huynh cũng như học sinh thì đại học có lẽ là con đường ngắn nhất để có thể lập nghiệp.
Ở đây có hai vấn đề.
Nếu mà gọi là ai chịu trách nhiệm trong việc đưa các thí sinh.
Chúng ta thấy rằng cái sự cải cách giáo dục chúng ta nó không ổn định.
Năm nay thế này, sang năm lại thế khác, sang năm nữa lại khác.
Tóm lại là phụ huynh và học sinh đều rất quay cuồng trong cái câu chuyện là.
Vậy năm nay thì có cái điểm gì mới?
Tôi nghĩ rằng muốn để phát triển thì nó phải là ổn định.
Mà muốn là ổn định thì phải nghiên cứu rất bài bản trước khi đưa ra một cái phương án nào đấy.
Chứ không phải đâu là như chị nói là chúng ta luôn luôn lấy học sinh ra để làm trung tâm thí nghiệm.
Nay thế này mai thế khác, đúng không ạ? Đấy là.
Đấy là một câu chuyện.
Và đương nhiên thì cái người chịu trách nhiệm thì đương phải là Bộ Giáo dục rồi, Đào tạo rồi.
Đấy là trước tiên vì đấy là cái bộ liên quan trực tiếp tới giáo dục, đúng không ạ?
Thế còn cái câu chuyện mà là đại học là con đường mà là thành công ngắn nhất.
Thì tôi nghĩ rằng đấy cũng đang là một cái sự sai lầm của cả hệ thống truyền thông của chúng ta.
Tôi nghĩ là như vậy.
Vì tôi nghĩ rằng để một con người để mà thành công thì không nhất thiết họ phải đi bằng con đường đại học.
Vâng, và chủ đề cuối cùng trong chương trình ngày hôm nay đó là lũ quét tại Mù Cang Chải.
Thì đang khiến cho cả nước hướng về Yên Bái.
Một lần nữa dường như là những thông tin cảnh báo và phương án di rời.
Lại vô tác dụng với lũ tại các tỉnh thành vùng núi.
Vậy thì theo nhà báo chúng ta cần phải có những cái giải pháp gì?
Để có thể hạn chế được những thiệt hại do thiên tai gây ra? Thực ra.
Mà nói thì cái chuyện thiên tai nó nằm trong cả một quy luật chung.
Về biến đổi khí hậu toàn cầu.
Có nghĩa là nó có những cái bất lường.
Và đã gọi là thiên tai thì thường chúng ta không dự đoán được trước là nó sẽ xảy ra.
Và câu chuyện như lũ quét hay lũ ống ở trên miền núi của chúng ta cũng vậy.
Hầu như năm nào cũng có.
Hầu như năm nào cũng có.
Chỉ có điều là có năm thì tùy theo cái mức độ thì cái thiệt hại nó gây ra nhiều hay là ít.
Như năm nay thì chúng ta thấy những con số quả thực là vô cùng thương xót.
Không thể nói được.
Khi mà chúng tôi xem những cái hình của phóng viên ở trong đó gửi ở trên đấy gửi về.
Thì tức là một cái khoảng lặng không thể nói được.
Mà nó khác những chỗ khác, nếu chúng ta nói rằng là có những cái giải pháp ngay lập tức.
Hoặc là phải di dân phải gì.
Nó cũng thực sự tôi nghĩ rằng cũng rất là khó đối với cả chính quyền của các địa phương.
Thì vì vậy nếu mà muốn có những cái sự thay đổi.
Thì tôi nghĩ rằng nó phải cả một cái chiến lược và chính sách khá dài lâu.
Chứ không phải là năm nay là chúng ta ngay lập tức sau đấy chúng ta di toàn bộ chỗ dân đấy, di dân thì di đi đâu?
Nó là một câu chuyện.
Về cái chiến lược về bảo vệ môi trường của chúng ta nữa.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Vĩnh Quyên.
Nhiều thông tin, nhiều quan điểm về các vấn đề trong cuộc sống.
Tuy nhiên, việc tiếp nhận và xử lý thông tin như thế nào thì xin nhường lại cho quý vị và các bạn.
Để kết thúc chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị khán giả đến với những phát ngôn ấn tượng trên các báo trong tuần qua. Tại phiên họp thứ 12, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tổ chức ngày 31 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
thì khó thành công. Anh nào chưa có lửa trong lòng mình, trong ngành mình thì hãy nhóm lên.
Tại hội nghị tổng kết Nghị định 67 về một số chính sách phát triển thủy sản, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định.
Tàu cá chất lượng hay không là do người đóng tàu và vai trò của cơ quan quản lý nhà nước đăng kiểm.
Ngư dân không thể giám sát chất lượng tàu, họ chỉ mua về sử dụng.
Khi xảy ra sự cố, cơ sở đóng tàu phải chịu trách nhiệm chính.